Trong tập trước, các học viên nhí đã có một buổi học phòng cháy chữa cháy.
Và được trang bị những kỹ năng thoát hiểm bằng dây hạ chậm từ nhà cao tầng.
Cách sử dụng bình cứu hỏa đúng cách.
Kỹ năng thoát hiểm trong môi trường khói khí độc.
Và tự mình xử lý khi bất ngờ rơi vào trong căn phòng ngập khói.
Ngày hôm nay các học viên sẽ bắt đầu với những điều thú vị gì đây? 6, 7, 8. Đổi
Một bài thể dục khởi động buổi sáng với những cú đấm dứt khoát. 7, 8, ngược lại.
Rất tốt. Sẽ khiến các học viên khỏe mạnh và nhiều năng lượng hơn trong một ngày nhiều hoạt động.
Trang bị cho trẻ một vài thế thoát hiểm khi bị người lạ tấn công lôi đi.
Sẽ là nội dung trong buổi sáng ngày hôm nay.
Và bị kéo. Như thế này chúng ta làm như thế nào nhỉ? Ngay lập tức này. Ngay lập tức này, quan sát nhá.
Chúng ta xòe hẳn bàn tay ra, xoay ngược một phát, sau đó tháo chạy ngay lập tức.
Đấy là tên xâm hại bị khuyết tật một tay. Còn bây giờ chúng ta sẽ gặp một tên xâm hại lành lặn cả hai tay.
Rồi. Rồi, bây giờ thì có vung được không? Trước tiên chúng ta làm gì các con nhỉ? Bước chân trái lên, sau đó.
Đạp tay, nắm tay vào, xuống và chạy. Khi trẻ một mình tại những khu vực vắng vẻ, rất có thể gặp.
Kẻ xấu tấn công. Bị nắm chặt cổ tay rất khó để có thể thoát ra với sức của trẻ, thế nhưng không.
Phải không có cách. Hãy dứt khoát xoay ngược cổ tay rồi giật mạnh, khiến kẻ xấu bất ngờ phải.
Buông tay, sau đó thừa cơ chạy thật nhanh và hô lớn thoát khỏi tình thế nguy hiểm. Bây giờ chúng
Ta sẽ học đến việc là bị tấn công từ phía sau. Đang đi bỗng bị một người ôm khóa tay như này.
Tay này với nhau này, nắm chặt hai tay vào. Sau đó chân chúng ta đặt ra đằng sau, ngồi xuống, hất. Sau
Đó, chạy. Vậy nếu như tên xâm hại như thầy Dương chỉ bước một chân trước, một chân sau thì như thế nào?
Đá hất ngược lên. Và tháo chạy. Bước 1 này, nếu chúng ta bị tên xâm hại ôm rồi, khóa chặt, khóa tay như này này.
Bước 1, bình tĩnh. Bước 2, nhìn cái mũi chân, đấy, cái mũi chân xinh xinh ở kia rồi. Mình co chân.
Lên, dồn trọng tâm vào gót chân. 1, 2, 3. Đấy, khi đó tên xâm hại sẽ đau, giống như cô Linh vừa há miệng. Sau đó
Sau đó mình sẽ chạy đi thật nhanh, cấm quay lại, lêu lêu lêu, bắt được sẽ bị ăn đòn nhá.
Bây giờ thì xin mời các bạn đứng lên thực hành ví dụ thôi nhá. Từ những nguy cơ bị bắt cóc, đe dọa, tấn.
Công, xâm hại tình dục có thể xảy ra với trẻ. Việc trang bị những kỹ năng thoát hiểm là vô cùng cần.
Thiết. Trẻ con có thể gặp những tình huống nguy hiểm nào và cách xử lý ra sao? Trong trường

Nghẹt thở, giảm bớt lực đè của kẻ tấn công. Dùng tay cào mặt hoặc dùng chân đá vào bộ hạ của kẻ tấn công.
Lập tức chạy đi và hô lớn thoát khỏi tình thế nguy hiểm. Trẻ di chuyển ở những nơi vắng vẻ là cơ
Hội để kẻ xấu bắt cóc. Nếu trẻ bị bế bổng khóa tay và lôi đi, hãy giãy giụa thật mạnh, thừa cơ cắn vào.
Cổ kẻ tấn công một cách dứt.
Khoát, kẻ xấu sẽ đau đớn và buông ra. Lập tức trẻ hô lớn và chạy nhanh về vùng an toàn.
Với tình huống trẻ di chuyển một mình, trẻ bị bất ngờ tấn công và bị bế bổng lên.
Hãy tận dụng hai tay được giải phóng bằng cách la hét, giãy giụa, cào mạnh vào mặt, vào mắt của đối phương.
Kẻ tấn công bị đau đớn bất ngờ sẽ buông trẻ.
Và những động tác mà cô Linh và thầy Dương vừa chia sẻ thì chúng ta.
Phải thường xuyên tập luyện hơn nữa, biết vẫn hơn, tập luyện sẽ trở thành một kỹ năng và giúp các bạn thành công hơn trong cuộc sống.
Có nghĩa là những cái thế võ tự vệ thì nó rất là bổ ích, khi mà bị người lạ người ta đến thì không bị giật mình nữa.
Con cảm thấy con yên tâm hơn khi đi ra ngoài đường. Lúc trước thì lúc ra ngoài đường thì con vẫn thấy hơi sợ sợ.
Bởi vì có thể là có người lạ tấn công từ đằng sau lưng mình ạ.
Trước đây con nghĩ là.
Trẻ con thường hay bị người lớn kiểu và bắt cóc.
Thì hay là la hét bất lực. Còn bây giờ con đã được rèn luyện tốt rồi thì con sẽ không phải sợ trong cuộc sống nữa.
Chúng tôi luôn nhắc nhở với các em rằng dù các con có được những thao tác võ tự vệ tốt như thế nào đi chăng nữa.
Thì các con hãy nhớ rằng trong tình huống ứng biến chỉ là tạm thời thôi.
Các con cố gắng nhất là thoát khỏi cái vòng đó, chạy thật xa, kêu cứu và tìm nhiều cái sự hỗ trợ khác.
Đó là điều quan trọng nhất trong quá trình chúng tôi huấn luyện cho các em.
Con đã từng viết thư cho bố mẹ của mình chưa?
Vậy bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau viết một bức thư cho bố mẹ mình.
Để kể lại cho bố mẹ là chúng ta đã nhớ bố mẹ như thế nào.
Hay là chúng ta ở đây chúng ta đã có những hoạt động gì?
Và chúng ta có những người bạn mới là ai?
Ở đây chúng ta có vui hay không? Được không?
Chúng ta sẽ kể lại cho bố mẹ mình hoặc các con có thể vẽ một bức tranh mà con thấy hay ở đây, được không?
Và sau đó chúng ta sẽ gửi cho bố mẹ.
Chào.
Vào cái phong bì này.
Và các cô sẽ gửi cho bố mẹ con qua đường bưu điện.
Cả con đây.
Chúng ta sẽ có tem, các con cứ dán đi.
Kết thúc một ngày học với nhiều kỹ năng.
Buổi tối là khoảng thời gian các học viên dành cho gia đình qua hoạt động viết thư tay.
Kể về những ngày đáng nhớ trong trại hè.
Điều này khiến trẻ trở nên tình cảm hơn.
Và thẳng thắn chia sẻ với bố mẹ suy nghĩ của mình. Thứ nhất, con sang đây để chơi, đúng không? Còn anh tại sao không sang đây chơi? Không ai chơi với em. Không ai thích với em. Dù có thế nào thì con cũng phải giải thích với em hoặc nói với cô nếu như không đồng ý, chứ không phải cách mà con Nếu anh cái bố kia hai cái Hai bố kia. đứng ở đây. Hai cái Chúng ta là bạn. Xin lỗi cô.
Thế nhưng, một tình huống bất ngờ đã xảy ra khi.
Mâu thuẫn nảy sinh giữa hai người bạn. Cho về anh gì anh ghét anh thì chạy. Anh hỏi xem có ai muốn con.
Phòng này không thì giơ tay lên, thì không ai giơ tay lên cả. Không phải phòng mày, mày không được vào. Thế cái mâu thuẫn giữa hai bạn đấy đã có từ lâu chưa? Từ lúc mới vào, anh cứ hỏi con là anh độc em của em nhé, anh trêu em.
Xong rồi con đầu là anh ấy, thì kệ anh không cho đừng ra, kệ mọi người ấy chơi mình được.
Đôi khi thằng em nó có bị con trêu, nó ra nó là anh dởm.

Suốt ngày bố mẹ nói là phải thương yêu nhau, không được đánh.